Để từng bước thúc đẩy khuyến khích hộ nông dân mạnh dạn phát triển kinh tế vươn lên làm giàu chính đáng.
Huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã triển khai nhiều phong trào thi đua thiết thực, thu hút đông đảo hội viên nông dân tham gia.
Những năm qua, đời sống nhiều gia đình đồng bào dân tộc được cải thiện, tăng thu nhập.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở vùng nông thôn biên giới.
Do đất sản xuất ít nên chị Tẩn San Mẩy ở xã Mồ Xì San đã vay 50 triệu đồng từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Để đầu tư mua ô tô chở vật liệu, xây dựng xưởng sản xuất gạch.
Đến nay thu nhập của gia đình chị Mẩy khoảng 200 triệu đồng một năm.
Tạo công an việc làm ổn định cho 4 đến 5 lao động địa phương với mức thu nhập từ 4 đến 5 triệu đồng một tháng.
Trước đây gia đình nghèo lắm, nhà lại không có đất sản xuất.
Vì vậy gia đình phải chăn nuôi tích cóp cộng với vay ngân hàng, mua xe ô tô để kiếm thêm thu nhập.
Hai vợ chồng chạy xe rồi tích góp mua máy móc về đầu tư làm gạch để phục vụ bà con.
Dân bản, giờ thì không đói nữa, mỗi năm cũng dành dụm được mấy trăm triệu đấy.
Trong năm 2018, huyện Phong Thổ có 100% các xã đăng ký sản xuất kinh doanh giỏi,
Hộ nông dân được vay vốn với dư nợ hơn 70 tỷ đồng.
Hàng nghìn lao động nông thôn được đào tạo nghề để phát triển sản xuất kinh doanh.
Phong trào sản xuất kinh doanh giỏi ở huyện Phong Thổ được nhân rộng tạo điểm đến.
Để hội viên trao đổi tâm tư nguyện vọng, giúp hội viên tin tưởng.
Mạnh dạn trong sản xuất kinh doanh, góp phần xóa đói giảm nghèo trên huyện biên giới Phong Thổ. Hội nông dân là một trong những người đóng góp quan trọng, đã động viên nhân dân triển khai các cái.

Chương trình về xây dựng nông thôn mới, chương trình phát triển các xã vùng cao. Cho đến nay thì về cơ bản thì Hội nông dân cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Hàng năm cũng đã trích một phần ngân sách để mà ủng hộ cho quỹ của hội nông dân.
Cho hộ nông dân, những các hộ nghèo có điều kiện vay thêm vốn để phát triển sản xuất.
Và các cái mô hình triển khai trên địa bàn cơ bản là đạt cái hiệu quả rất là cao.
Phong trào đã phát huy tinh thần cần cù trong lao động sản xuất.
Hội viên nông dân đã dám nghĩ dám làm, thực hiện tốt.
Chủ trương đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Phong trào đã giúp chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Làm thay đổi tập quán sản xuất lạc hậu.
Chuyển sang sản xuất tập trung theo hướng sản xuất hàng hóa.
Góp phần giữ vững sự ổn định trong phát triển kinh tế địa phương.
Tạo tiền đề vững chắc đưa huyện biên giới Phong Thổ thoát khỏi huyện khó khăn.